Một số loại mỹ phẩm không đạt tiêu chuẩn về chất lượng đang lưu hành trên thị trường.
Vừa được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế yêu cầu đình chỉ lưu hành và thu hồi.
Cụ thể, Cục Quản lý Dược điều chỉnh lưu hành thu hồi trên toàn quốc 4 sản phẩm mỹ phẩm.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại mỹ phẩm Ngô Thành Phú.
Đứng tên công bố và chịu trách nhiệm đưa sản phẩm ra thị trường.
Gồm kem body Lacocser, men ủ trắng mặt, kem ngăn ngừa mụn Acnes, kem Flaystar.
Cục Quản lý Dược cũng đình chỉ lưu hành, thu hồi trên toàn quốc hai sản phẩm mỹ phẩm.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ dược mỹ phẩm MNM Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Giang Sung Vina sản xuất gồm son môi 5AC Lipstick, 5AC Cream Lipstick.
Lý do thu hồi do sản phẩm mỹ phẩm sản xuất không bảo đảm chất lượng.
Vi phạm quy định về ghi nhãn mỹ phẩm, Cục Quản lý Dược yêu cầu các công ty trên.
Phải gửi thông báo thu hồi tới tất cả nơi phân phối sử dụng các sản phẩm nêu trên.
Tiến hành thu hồi toàn bộ các sản phẩm mỹ phẩm này.
Gửi báo cáo thu hồi sản phẩm về Cục Quản lý Dược trước ngày 20 tháng 2 năm 2020.